Thưa quý vị và các bạn, hôm nay ngày 10 tháng 6, gần 15.000 thí sinh tại Đà Nẵng đã dự thi ngày đầu tiên của kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 trung học phổ thông năm học 2000.
Buổi sáng thí sinh thi môn ngữ văn, thời gian làm bài là 120 phút. Buổi chiều thi môn ngoại ngữ, thời gian làm bài là 90 phút.
Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố Đà Nẵng đã huy động gần 3.000 cán bộ giáo viên nhân viên để phục vụ tại 34 điểm thi, đảm bảo kỳ thi diễn ra một cách an toàn.
Điểm thi trường Trung học phổ thông Thái Phiên, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Ngay từ sớm, lực lượng cảnh sát giao thông trật tự đã có mặt, thực hiện phân luồng, hướng dẫn phương tiện không đậu đỗ trước cổng trường và hỗ trợ cho thí sinh.
Để kỳ thi diễn ra thành công, Công an thành phố đã tăng cường 180 cán bộ chiến sĩ đảm bảo an ninh, an toàn cả vòng trong và vòng ngoài tại 34 điểm thi.
Tại điểm thi thì Thanh Khê thì có 4 điểm, thì cũng đã triển khai lực lượng từ lúc là 6 giờ sáng.
Tại mỗi điểm thi là có 4 đồng chí, ít nhất là 4 đồng chí, 2 đồng chí vòng trong bảo vệ an toàn cho các phòng thi, bài thi và đề thi.
Và bên ngoài thì có thêm 2 tới 4 đồng chí ở bên ngoài để đảm bảo tình hình an ninh trật tự và trật tự an toàn giao thông cho các điểm thi.
tổng kỷ tiêu tuyển sinh vào lớp mười các trường trung học phổ thông công lập năm học hai nghìn hai mươi hai hai nghìn hai mươi ba là mười một bốn mươi bốn học sinh
hai mươi hai.

Phân bổ cho 21 trường trung học phổ thông.
So với kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 năm 2021, số thí sinh dự thi tăng 1.720 em.
Như vậy chỉ có hơn 73% thí sinh được vào công lập nên sức nóng của kỳ thi này là rất lớn.
Sở Giáo dục và Đào tạo đã thành lập các đoàn giám sát kiểm tra, đảm bảo các điểm thi đều tuân thủ theo đúng quy chế.

Cán bộ giáo viên. Báo cáo nhanh từ Sở Giáo dục và Đào tạo, kết thúc ngày thi thứ nhất.
Môn ngữ văn có 127 thí sinh, môn ngoại ngữ có 128 thí sinh vắng mặt không lý do.
Không có trường hợp nào thí sinh, giám thị vi phạm quy định thi.
Công tác bảo vệ an ninh trật tự được đảm bảo, không có sự cố bất thường xảy ra.
Ngày mai 11 tháng 6, thí sinh tiếp tục thi môn toán, thời gian làm bài 120 phút.
Sáng ngày 12 tháng 6, các thí sinh thi vào trường Trung học phổ thông chuyên Lê Quý Đôn thi môn chuyên, thời gian.